Ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh Yên Bái yêu cầu tăng cường kiểm tra công tác phòng chống dịch tại các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp, nhất là tại cơ sở sản xuất, chợ, siêu thị, nhà ga, bến xe, xử lý nghiêm các vi phạm về phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Yên Bái yêu cầu Sở Y tế theo dõi cập nhật diễn biến, đánh giá tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Thường xuyên báo cáo, tham mưu, đề xuất với Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh, Ủy ban nhân dân tỉnh các giải pháp khả thi, đảm bảo khống chế hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn.
Ngoài ra, Ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh Yên Bái yêu cầu Sở Y tế đảm bảo cung ứng đủ vaccine cho các địa phương để kịp thời triển khai tiêm cho người dân, kiểm tra hướng dẫn đôn đốc các địa phương thực hiện tiêm chủng vaccine an toàn, khoa học, hợp lý, hiệu quả và thần tốc hơn nữa.
Yên Bái yêu cầu Sở Công Thương.
Ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh tăng cường kiểm tra, đôn đốc, thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong các nhà máy, xí nghiệp, doanh nghiệp sản xuất kinh doanh tại các khu, cụm công nghiệp trên địa bàn.
Yêu cầu thực hiện việc xét nghiệm tầm soát định kỳ và xét nghiệm sàng lọc ngay khi phát hiện người lao động có nghi ngờ mắc COVID-19, xử lý nghiêm các vi phạm theo đúng quy định.
Tỉnh Yên Bái cũng yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo cập nhật hướng dẫn mới sổ tay đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19 trong trường học, đảm bảo việc dạy và học chủ động, phòng chống dịch COVID-19 một cách cụ thể, rõ ràng, dễ kiểm tra giám sát trong các trường học, đảm bảo an toàn, khoa học, hợp lý, hiệu quả và phù hợp với tình hình tại địa phương.